Khoảng 20 giờ tối ngày 29 tháng 6, tại bãi biển Mỹ Khê, phường Phước Mỹ, thành phố Đà Nẵng.
Đoạn giao nhau giữa đường Võ Văn Kiệt, Võ Nguyên Giáp, một nhóm du khách trong lúc đi dọc bãi biển.
Đã phát hiện ra một cá thể cá heo giạt vào bờ trong tình trạng sức khỏe yếu.
Nhóm khách du lịch đến từ Vĩnh Phúc cho biết, ngay sau khi phát hiện cá heo dạt vào bờ.
Nhóm đã thông báo các cơ quan hữu quan có mặt kịp thời để mang cá heo lên bờ an toàn.
Cá heo có chiều dài khoảng 1,3 mét, cân nặng trên 15 kg, ở hông bị một vết thương khá sâu, nằm cạnh vây.
Đây có thể là nguyên nhân làm cá heo bị yếu dần và tách khỏi đàn.
Hiện nay, ngành chức năng phối hợp với tổ chức phi chính phủ Một Đại Dương đang chăm sóc hồi phục sức khỏe tại chỗ.
Tiếp đến sẽ đưa cá heo chuyển về một tổ chức tình nguyện đã nhận nuôi để chữa lành vết thương trước khi thả về với đại dương.